Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, nhất là để bảo đảm an toàn, phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân.
trong dịp quốc khánh mùng hai tháng chín và khai giảng năm học mới hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo các ngành, địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Giáo dục pháp luật về an toàn giao thông bằng nhiều hình thức phong phú đa dạng.
Nhằm nâng cao ý thức tự giác chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động.
Tăng cường phối hợp triển khai tuần tra kiểm soát, đồng thời chủ động kiểm tra lưu động.
Xử lý nghiêm các lỗi có thể làm tăng thêm thương vong khi xảy ra tai nạn giao thông.

Đò, xây dựng phương án tổ chức vận tải hành khách phù hợp, đáp ứng nhu cầu đi lại của.
Người dân, không được tùy tiện tăng giá cước vận chuyển, thường xuyên tổ chức kiểm tra điều kiện an toàn kỹ thuật của các phương tiện vận tải.
Các doanh nghiệp quản lý giao thông đường bộ tăng cường công tác kiểm tra các công trình kết cấu hạ tầng giao thông thuộc phạm vi được quản lý.
Tỉnh Quảng Ninh là điểm đến được rất nhiều du khách lựa chọn trong kỳ nghỉ lễ.
Địa phương sẽ tổ chức hội chợ ô cóp Quảng Ninh lần thứ 5 năm 2017, khai mạc vào ngày hôm nay, mùng 1 tháng 9.
Hội chợ dự kiến có quy mô 220 gian hàng. Đây cũng là một điểm đến hấp dẫn cho du khách và nhân dân trong tỉnh trong dịp nghỉ lễ, đồng thời tạo thêm những áp lực giao thông không nhỏ trên địa bàn.
Trong cái dịp này thì có hội chợ OCOP của tỉnh Quảng Ninh, thì rất nhiều tỉnh thành đến hội chợ tại cung triển lãm của tỉnh tại quảng trường 30 tháng 10.